Trong 5 năm qua, thì Hà Nội đã trồng được trên 1,5 triệu cây, hoàn thành kế hoạch 1 triệu cây xanh, cộng thêm với gần 600.000 cây của 2 năm cuối. Đồng thời, thành phố sẽ sớm quản lý hệ thống cây xanh trên phần mềm.
Để tăng cường chế độ thông tin báo cáo, Sở Xây dựng Hà Nội cho biết sẽ phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ sớm đưa việc quản lý vận hành hệ thống cây xanh trên phần mềm.
Sở Xây dựng Hà Nội sẽ phối hợp và hỗ trợ các cơ quan ban ngành khác như Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế trong các việc thực hiện nhiệm vụ này.
Đây là chỉ đạo được Ủy ban nhân dân thành phố đưa ra nhằm bảo đảm cây xanh sẽ không gặp sự cố gây thiệt hại về người và của trong thời điểm mưa bão đang đến.
Bên cạnh đó, công tác rà soát toàn bộ cây xanh được Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu tuân thủ theo các nguyên tắc như cắt tỉa cành.
Hạ độ cao với các cây đang lớn hoặc có chiều cao lớn, di rời, chặt hạ những cây có nguy cơ gãy đổ, cây đã già mục gốc, mục thân, gia cố cây để hạn chế khả năng gãy đổ khi mưa bão.